Hồ Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là không gian sinh hoạt công cộng.
Luyện tập thể thao của người dân xung quanh khu vực.
Nhưng trong suốt thời gian dài, lòng hồ không có nước, cỏ dại mọc um tùm và cạn trơ đáy.
Vị trí hồ nằm giữa khu dân cư, tập trung đông đúc các trung cư và cao ốc.
Tưởng như hồ nước sẽ giúp giảm nhiệt vào những ngày nắng nóng.
Nhưng trên thực tế, khu vực quanh hồ càng trở nên nóng bức do thiếu nước.
Được biết, năm 2013 đến năm 2014, hồ điều hòa Trung Văn được cải tạo, nạo vét, xây kè, trồng cây xanh.
Lắp đặt hệ thống chiếu sáng, làm đường đi dạo, xây dựng hệ thống cống để phục vụ người dân địa phương.
Tuy nhiên, cải tạo được vài năm thì nguồn nước trong hồ dần cạn.
Ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống vào sáng ngày 10 tháng 5 cho thấy.
Mặc dù gần đây Hà Nội xuất hiện nhiều trận mưa lớn, nhưng hồ điều hòa Trung Văn vẫn trong tình trạng không có nước.
Các đợt mưa lớn gần đây không đủ để làm nâng cao mực nước hồ và duy trì diện tích mặt nước ban đầu.
Thậm chí ở thời điểm hiện tại, lòng hồ đã cạn trở đáy.
Theo một số người dân sinh sống gần hồ, nguồn nước trong hồ nước bắt đầu cạn kiệt từ vài năm sau khi được cải tạo.
Tình trạng này ngày càng trở nên trầm trọng, đặc biệt là vào mùa hè năm 2023 cho đến nay.
Nước trong hồ đã hoàn toàn cạn kiệt, cỏ cây mọc um tùm.
Thời gian trước đấy còn có người cắt dọn, giờ thì không.
Có. Theo như tôi được biết thì như là người ta xây chung cư nên là người ta chặn các đường ống nước.
Theo mình nghĩ thì nó cạn nước thì dẫn tới là không có nước ở hồ nên là người dân cũng cảm thấy hơi nóng.
Và nó sẽ không được đẹp để cho người dân đi bộ xung quanh.
Ngày xưa cô về đây cách đây 9 năm là hồ nhiều nước lắm, lên tận tràn lên bờ, nhiều cá rồi ốc là nhiều.
Chả biết tại sao tự nhiên.
Cạn nước? Có thể là người ta xây hết xung quanh bịt cái nguồn nước chảy vào hồ rồi.
Thì nó không có nước chảy vào hồ nữa.
Với cả không hiểu tại sao mà nếu như mà trời mưa nó cũng không đọng lại ở hồ cơ ấy.
Hiểu tại sao.
Theo thiết kế, hồ điều hòa Trung Văn được xây dựng đầy đủ hệ thống chiếu sáng, đường đi dạo, cống ngầm, lan can.
Để đảm bảo an toàn cho người dân khi dạo chơi tại đây.
Dù vậy, những cơ sở vật chất này hiện tại cũng đã thể hiện sự xuống cấp, hỏng hóc nghiêm trọng.
Từ một hồ nước được lên kế hoạch đầu tư đồng bộ cho người dân địa phương hưởng sự trong lành.
Thì giờ đây không gian quanh hồ Trung Văn lại trở thành nơi vứt rác thải bừa bãi.
Theo quan sát của chúng tôi, dọc khắp lối đi của hồ không thấy được một chiếc thùng rác nào.
Để người dân có thể vứt rác đúng nơi quy định.
Đấy, chả có cái thùng rác nào xung quanh hồ cả, thấy không?
Thế mà thỉnh thoảng rác nó ngập lên kinh.
Đợt này thấy đỡ này, không biết là mình cũng không gặp người nhặt rác mà cũng thấy cũng đỡ.
Nó cỏ rồi nó mọc rồi rác rưởi ấy, bọn cô ngày giờ cũng hay đi nhặt rác lắm.
Thanh niên chả có cái chỗ nào, chả có cái thùng rác nào để cho người ta để rác kiểu thế.
Nếu như mà ấy là phải có những cái thùng rác ấy cho thanh niên người ta đến đây ngồi chơi.
Ăn uống xong người ta có chỗ vứt rác, đây cứ vứt bừa.
Bọn cô thỉnh thoảng phải đi nhặt đấy.
Với cả một số người ở trên khu trên này ngày nghỉ họ cũng đi nhặt rác đấy.
Chứ không thì ngập lên kinh lắm.
Tình trạng cạn nước không chỉ gây thiệt hại với môi trường và sinh thái.
Mà còn ảnh hưởng đáng kể tới nhu cầu hưởng thụ không gian trong lành của cư dân xung quanh hồ.
Nhiều người dân sinh sống gần hồ Trung Văn rất mong cơ quan chức năng sớm vào cuộc.
Tìm ra nguyên nhân hồ cạn nước và có giải pháp khắc phục để bà con có thêm không gian giải trí.
Những ngày nóng thì thực sự là rất là oi bức.
Vì là hồ là chứa nước thì nó sẽ mát hơn, nhưng mà nắng thì nó rất là oi.
Người dân rất là khó chịu.
Thì mình không có cái môi trường, tức là đây là cái hồ điều hòa thì lại chả có tí.
Nước nào thì gọi gì là điều hòa cái gì.
Thì với cả nó phí cả cái khu đất này rộng này phí ra ấy.
Giữa hồ chỉ còn một vũng nước nhỏ đọng lại, mặc dù mấy ngày qua ở khu vực này đều có lượng mưa khá lớn.
Theo chia sẻ của nhiều người dân thường xuyên tập thể dục tại khu vực này.
Khoảng thời gian từ tháng 7 tháng 8 năm 2022, mặt hồ Trung Văn chỉ đạt được khoảng 10 mười năm cm nước.
Sang năm 2023, hồ Trung Văn liên tục ở trạng thái khô kiệt, không có một giọt nước.
Và từ mấy tháng nay, hồ Trung Văn gần như không thấy nước.
Dọc quanh hồ, đôi khi sẽ bắt gặp những vũng nước tí hon đông lại từ đợt mưa lớn.
Ngoài ra, do không được chăm sóc cải tạo và tình trạng không có nước, mặt hồ Trung Văn giờ đây ngập tràn cỏ dại.
Có những cây cỏ cao hơn đầu người và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Khi gần đây, một người phụ nữ đưa con đi dạo đã gặp phải rắn từ hồ bò lên mặt đường.
Người dân nêu ra mong mỏi có một không gian xanh.
Mong muốn chính quyền địa phương sớm vào cuộc.
Để người dân có không gian để nghỉ ngơi, vui chơi giải trí.
Để không vậy là rất lãng phí.
Nếu sửa chữa cải tạo cẩn thận, hồ sẽ lại đông người tới. Giá như mà nó là có cái hồ.
Thì tốt quá cho mọi người ở đây, kiểu có cái không khí hít thở cũng dễ chịu. Chiều đến sáng là đông người đi tập thể dục lắm. Thế mà tối thì chả có đèn đóm gì, tối om ra.
cây cồi đã tốt cái kia cơ mà đẹp cái kia cơ mà

phí quá các mỗi cái hồ không

Nào tập. Mọi người cứ đứng rúm rụm vào một góc, kiểu như ít chỗ lắm, không có chỗ. Có lúc các bà ngồi tập dưỡng sinh thì các cháu đá cầu cứ loạn xị ngậu lên là.

không đủ để điều hòa môi trường trong khu vực
đến nay nguồn nước hồ không có nguồn nước
Khô cạn kiệt và đã có kiến nghị được gửi tới cơ quan chức năng.
Nhưng tình trạng không được cải thiện.
Theo ông Đặng Quốc Hùng, Phó Chủ tịch Ubnd phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Hồ Trung Văn có diện tích khoảng 2,7 ha, chu vi bảy trăm linh.
Nằm tiếp giáp với khu đô thị mới Môn Lao, quận Hà Đông.
Việc cải tạo hồ được thực hiện từ nguồn xã hội hóa do công ty Kinh Bắc thực hiện.
Tuy nhiên, sau khi được đưa vào sử dụng.
Thì nguồn nước khô dần cạn và phường không liên hệ được với công ty này.
Nên không thể tiếp cận được hồ sơ thiết kế cải tạo trước đó.
Phường đã báo cáo với Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm để xem xét có kế hoạch khảo sát.
Xác định nguyên nhân để cải tiến cải tạo.
Song song với việc báo cáo quận.
Ủy ban dân phường đang có kế hoạch chỉnh trang lại cảnh quan xung quanh hồ.
Cử lực lượng đoàn thanh niên, phụ nữ, các tổ dân phố tổ chức trồng hoa quanh hồ.
Chỉnh trang lại hệ thống chiếu sáng, đường đi dạo để tạo môi trường trong lành.
thoáng mát cho người dân có chỗ tập thể dục thể thao vui chơi.
Như vậy, nguyên nhân việc Hồ Trung Văn cạn kiệt nguồn nước hiện tại vẫn chưa được xác định.
Và vẫn chờ một kế hoạch cụ thể từ Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.